Ập vào một tụ điểm đánh bạc trên địa bàn, Công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang 13 người đang đánh bạc dưới hình thức chơi sóc đĩa quy mô lớn trên địa bàn thị trấn Hậu Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Bất ngờ đột kích vào nhà của Trần Thị Hiếu ở khu phố Trung Đức, thị trấn Hậu Lộc, lực lượng phối hợp bắt quả tang 13 đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại chỗ thu giữ gần 90 triệu đồng và một số tăng vật dùng để đánh bạc.
Đứng ra tổ chức đánh bạc là Phạm Ngọc Tiến, sinh năm 1991.
Khi các con bạc vào sới, Tiến đứng ra thu mỗi người 100.000 đồng tiền hồ một tiếng.
Các đối tượng đã lắp đặt nhiều camera giám sát xung quanh nhà để quan sát, nếu phát hiện người lạ thì nhanh chóng tẩu tán tang vật.